Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống COVID-19, tính đến chiều nay, cả nước đã phát hiện 16 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 7 bệnh nhân đã khỏi và được xuất viện. Dự kiến ngày mai sẽ có thêm 6 bệnh nhân nữa cũng sẽ được xuất viện.
Cụ thể hiện tại có 9 bệnh nhân đang được cách ly và điều trị trong các cơ sở y tế, trong đó có 6 bệnh nhân đã khỏi bệnh.
Đó là hai bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung Đông Anh.
Và 4 bệnh nhân đang điều trị tại Trung tâm Y tế huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Dự kiến ngày 18 tháng 2, cả 6 bệnh nhân này được ra viện, nâng tổng số bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh ở Việt Nam lên 13 trên 16 bệnh nhân.
Kể từ ngày 13 tháng 2 năm 2020 đến nay, Việt Nam chưa phát hiện thêm ca mắc mới COVID-19.
Tổng cộng đã xét nghiệm 1.129 mẫu, trong đó có 16 mẫu dương tính, 1.113 mẫu âm tính với COVID-19.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát tốt và được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đánh giá cao.